Thưa quý vị, sau một tuần mở phiên tòa xét xử và nghị án, chiều ngày 24 tháng 5,
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 17 bị cáo trong vụ thất thoát tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Trong đó, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc Vin Trần Ngọc Hà.
Bị tuyên phạt 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí với bị cáo Trần Ngọc Hà.
Năm bị cáo khác bị tòa tuyên phạt các mức án từ 24 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Trong đó Trần Quang Tiến, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đại Nam, 16 năm tù.
Lâm Trí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim, 8 năm tù. Vũ Tử Công, nguyên kế toán trưởng Vim, 6 năm tù.
Đào Quốc Việt, nguyên giám đốc công ty cổ phần vận tải và thương mại Vim, 13 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, nguyên trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên Vim.
Bị phạt 30 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản án sơ thẩm nhận định, trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2013, Vũ Tử Công đã tham mưu đề xuất.
Soạn thảo văn bản trình Lâm Trí Quang ký 4 chứng thư bảo lãnh thanh toán ngân hàng cho Vechanco, công ty con của Vim.
Vay tổng số 193 tỷ đồng tại một số ngân hàng.
Đến hạn thanh toán, Vietranco không trả được nợ vay nên Vim bị các ngân hàng cưỡng thu tiền.
Đồng thời Vim phải cho Vietraco vay để thanh toán nợ các ngân hàng.
Tổng số tiền gây thiệt hại cho Vim là hơn 61,2 tỷ đồng.
Năm 2016, dự án đầu tư sản xuất máy kéo 4 bánh hạng trung của Vim đang ở giai đoạn chuẩn bị đầu tư.
Và chưa được Bộ Công Thương xem xét quyết định đầu tư.
Nhưng Trần Ngọc Hà vẫn thực hiện việc ký kết hợp đồng cung cấp ly xăng với công ty.
Iseki của Nhật Bản và thanh toán hai đợt.
Số tiền là 2.500.000 đô la Mỹ, nhưng sau đó không có căn cứ thu hồi.
Gây thiệt hại cho Vim số tiền là hơn 56 tỷ đồng.
Trước đó năm 2015, Trần Ngọc Hà đã tự ý quyết định hợp tác với công ty Tiking của Trung Quốc.
Thực hiện kế hoạch đầu tư phát triển sản phẩm xe ô tô tay lái bên phải để xuất khẩu sang Sri Lanka.
Nhưng không có nghị quyết của hội đồng thành viên Vim, gây thiệt hại cho Vim.
trước đó năm hai nghìn mười năm trần ngọc hà đã tự ý quyết định hợp tác với công ty t king của trung quốc